Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa đề xuất cho học sinh các khối 7, 8, 10, 11 học trực tiếp trở lại từ ngày 3 tháng 1.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ quyết định công bố chậm nhất là vào ngày mai.
Hiện tại các trường đã sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn để mở cửa trở lại từ ngày 3 tháng 1 nếu được thành phố cho phép.
Mặc dù tp hcm công bố phát hiện 47 F trong các trường học sau 2 tuần thí điểm.
Nhưng trường trung học cơ sở Lạc Hồng, quận 10, tp hcm không có F nào nằm trong số 47 ca đó.
Với kết quả khả quan này, nhà trường tiếp tục yêu cầu giáo viên học sinh khối 9.
Thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch và sẵn sàng các phương án để đón khối 7, 8 đi học trở lại.
Nếu như mà khối 7, khối 8 đi học do cái sĩ số lớp cũng thuận lợi là không quá 35.
Có thể vào trong lớp thì có thể sắp xếp bàn ghế các em nó ngồi theo một cái giãn cách tối thiểu phải là được 1 mét.
Cái thứ hai nữa là nếu như mà sợ cái số lượng học sinh hai khối vào một buổi.

Nhà trường cũng đã dự tính đến phương án là một khối học 246, còn cái khối cùng buổi đó sẽ học 357.
Các buổi còn lại thì các em vẫn tiếp tục duy trì trạng thái học trực tuyến.
Ở bậc trung học phổ thông, do hầu hết các em đã được tiêm vaccine và thực tế cho thấy tỷ lệ học sinh khối 12 đi học lại cao hơn nhiều.
So với kết quả khảo sát, nên việc cho khối 10 và 11 đi học lại là điều mong muốn của nhiều trường.
Tuy nhiên, để hạn chế tiếp xúc khi cả ba khối đi học trở lại.
Nhà trường đã tính toán bố trí học lệch ca. Khối sáng thì chủ yếu là khối 12.
Và khối 11, có thể là một nửa khối 11, còn khối chiều thì một nửa khối 11 với lại khối 10. Thì cái phòng ốc thì cũng đủ đảm bảo cái số lượng học sinh, cái phòng mình cũng lớn. Đối với các địa phương có dân số đông như quận Bình Tân, Gò Vấp.
Thì việc cho các khối 7, 8, 10, 11 đi học lại trong giai đoạn này cũng là thách thức không nhỏ.
Vì vậy, phòng giáo dục đào tạo đã chủ động hướng dẫn các trường.
Xây dựng kịch bản phù hợp với tình hình thực tế.
Có thể tính đến phương án học ngày chẳng lẽ và tích cực làm tốt công tác tuyên truyền.
Giảng ngày lẻ thì nó cũng được một cái là học sinh thoải mái, giờ giấc về học hành này nọ nó cũng các cháu cũng được thư giãn nhiều hơn. Và như tôi có trình bày là mình vẫn tiếp tục duy trì cái việc học trực tuyến một số tiết, một số môn. Nhưng mà cần phải tích cực đẩy hơn nữa cái khâu truyền thông đến cho phụ huynh học sinh, những cái khẩu hiệu tuyên truyền 5K cũng như là việc khử khuẩn cũng như là tiếp xúc như thế nào đó để đảm bảo được an toàn phòng chống dịch.
Trước đó, chiều 28 tháng 12, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã họp với các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Bàn phương án dạy học trực tiếp, phần lớn địa phương đồng thuận mở cửa trường học.
Cho các khối còn lại của bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Ngoài khối 9 và 12 từ ngày 3 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ quyết định và công bố chậm nhất vào ngày mai 30 tháng 12.